Vào lúc khoảng 4 giờ sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cơ sở xay xát bột mì ở khu phố 8, phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bất ngờ bốc cháy trong nhà xưởng cơ sở xay xát bột mì do ông Nguyễn Văn Ran làm chủ.
Một số người đã hô hoán cùng nhau dập lửa nhưng ngọn lửa vẫn bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã nhanh chóng đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 8 giờ sáng nay, ngọn lửa cơ bản được dập tắt.
Rất may là vụ cháy không gây ra thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi nhiều tài sản trong xưởng.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.